Theo báo cáo nhanh về tình hình thiệt hại do mưa bão, tính đến hết ngày 17 tháng 8 của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4 đã gây mưa lớn trên diện rộng và đến nay, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã có 2 người thiệt mạng và 1 người mất tích.
Mưa lớn xảy ra nhiều tại các huyện Mộc Châu, Vân Hồ, Mai Sơn, Phù Yên, Bắc Yên, Sông Mã, Thuận Châu.
Làm mất trắng hơn 100 hectare lúa hoa màu, gần 30 ngôi nhà bị ảnh hưởng nặng và phải di rời khẩn cấp.
Ngoài ra mưa lớn còn gây ách tắc giao thông tại 31 điểm, sạt lở, sụt lún nhiều tuyến quốc lộ 43, quốc lộ 37, quốc lộ 4G.
Hiện nhiều điểm vẫn chưa được lưu thông, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.